Các cuộc tấn công quy mô lớn giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas tiếp tục diễn ra tại dải Gaza.
Và vùng lãnh thổ bờ Tây của Palestine vào rạng sáng ngày 25 tháng 10, khiến nhiều người thiệt mạng.
Thông báo của cơ quan y tế do Hamas điều hành ở dải Gaza cho biết.
Các cuộc không kích mới nhất của Israel đã cướp đi sinh mạng của hơn 700 người Palestine chỉ trong một đêm.
Đây là mức cao nhất về số người thiệt mạng trong vòng 24 giờ.
Kể từ khi cuộc xung đột giữa Israel và Hamas bùng phát ngày 7 tháng 10 vừa qua.
Quân đội Israel xác nhận đã không kích hơn 400 mục tiêu của Hamas, làm hàng chục tay súng của lực lượng này thiệt mạng.
Theo giới chức Israel, phong trào Hamas đã bắt giữ 222 người.
Khi lực lượng này tiến hành các cuộc tấn công xuyên biên giới nhằm vào các thị trấn.
Cộng đồng dân cư và các căn cứ quân sự ở miền nam Israel, đồng thời cướp đi sinh mạng của 1.400 người.
Trong bối cảnh các cơ quan viện trợ quốc tế cảnh báo về thảm họa nhân đạo tại Gaza.
Liên Hợp Quốc đã kêu gọi Israel và Hamas tạo điều kiện để hàng tiếp tế khẩn cấp được phép vào dải Gaza mà không bị cản trở.
đồng thời nhấn mạnh rằng người dân palestine cần số lượng hàng hóa hỗ trợ nhiều gấp hai mươi lần so với con số hiện nay